Sau đây là tin cập nhật về cơn bão số 13. Hồi 7 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa, cách Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế khoảng 380 km.
Cách Quảng Trị khoảng 460 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.

Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Vùng biển từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa to, gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 10, cấp.
Giật cấp 14, biển động dữ dội. Vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ gió.
Đông Bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có khả năng nước dâng do bão cao 0,5 đến 1 mét, nguy cơ ngập.
Úng xảy ra ở vùng trũng thấp ven biển, cửa sông, đầm phá tại các tỉnh từ Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng. Từ chiều nay ngày 14 tháng 11 đến ngày 16 tháng 11.
Từ phía Nam Nghệ An đến Quảng Nam có mưa to đến rất to và gió giật mạnh.
Với lượng mưa từ 150 đến 350 mm một đợt, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.